Để không vi phạm pháp luật. Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành truy xét, bắt giữ và di lý thành công đối tượng Hồ Thanh Hải, 33 tuổi.
Trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê, từ Khánh Hòa về Đà Nẵng để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trước đó do mâu thuẫn và muốn đòi nợ bạn gái, Hải đã xông vào dãy trọ trên đường Phan Thanh nhưng chỉ thấy hai nữ sinh trong phòng.
Mặc dù cả hai không biết bạn gái Hải đi đâu, nhưng tiện thấy dao, Hải giật lấy và đe dọa, khống chế.
Dùng băng keo cuốn tay chân và đẩy hai nữ sinh viên vào nhà vệ sinh, chặn luôn cửa ra, lục tìm tài sản và lấy đi một chiếc laptop, hai điện thoại di động.
Lên xe rồi bỏ trốn vào phía Nam, Hải bị bắt giữ khi đang trên một chiếc xe khách lên đường tẩu thoát vào thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ toàn bộ vật chứng và xe máy đi gây án.
Từ các vụ việc nêu trên cho thấy tội phạm cướp giật tài sản xảy ra do nhiều nguyên nhân.
Nhưng chủ yếu là từ ý thức bảo vệ tài sản của một số bộ phận người dân chưa cao, vẫn còn chủ quan và mất cảnh giác.
Chính vì thế mọi người cần quan tâm hơn nữa trong việc giữ gìn tư trang cũng như tính mạng, nhất là vào dịp cuối năm khi bọn tội phạm gia tăng hoạt động cướp giật.